Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, ngày 4 tháng 12, ông Torsten Boniu.
Thị trưởng thứ nhất thành phố Leipzig, Cộng hòa Liên bang Đức đã cùng đoàn công tác có buổi làm việc.
Thảo luận một số lĩnh vực hợp tác với lãnh đạo tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình cho rằng trước xu thế hội nhập và công nghệ quản lý mới.
Các phương thức và công nghệ quản lý cũ đã bộc lộ nhiều hạn chế, không theo kịp yêu cầu phát triển.
Của tỉnh nhà nói riêng và ngành nước nói chung.
Hạ tầng xuống cấp một phần do không phát hiện và xử lý kịp thời các sự cố.
Cũng như thiếu công cụ phục vụ quản lý, giám sát, phân tích, quy hoạch.
Đặc biệt, nguồn nước từ sông Đà hiện đang cung cấp cho thủ đô Hà Nội.
Nên việc có một mạng lưới quy hoạch hoàn chỉnh, đồng bộ với sự hỗ trợ của Cộng hòa Liên bang Đức.
Sẽ góp phần giải quyết vấn đề nước sạch cho người dân tỉnh Hòa Bình và thủ đô Hà Nội.
Vấn đề môi trường là luôn luôn đặt ra những cái đòi hỏi công nghệ mới và công nghệ tiên tiến.
Để làm sao mà xử lý môi trường được một đáp ứng yêu cầu tốt nhất.
Chúng tôi thì đang phối hợp với một dự án ODA đối với lại KVF của Đức.
Để xử lý cái môi trường, cái nước thải của thành phố Hòa Bình.
Và hướng tới thì cũng nghiên cứu các cái công nghệ mới của Đức để mà xử lý cái môi trường đối với rác thải.
Rồi nữa là cũng chắc chắn là chúng tôi sẽ kết hợp với Đức để sử dụng cái công nghệ tiên tiến nhất.
Để mà phục vụ cho cái việc là.
Cái nước sạch, cung cấp nước sạch cho thủ đô Hà Nội.
Cái nguồn nước là chủ yếu là dùng cái nước của cái sông Đà của tỉnh Hòa Bình của chúng tôi.
Giữa Cộng hòa Liên bang Đức và Việt Nam từ xưa đã có mối quan hệ lâu đời.
Chúng tôi mong muốn chuyến thăm lần này sẽ vun đắp thêm mối quan hệ giữa hai nước nói chung.
Và mối quan hệ giữa các địa phương nói riêng.
Cụ thể là tại tỉnh Hòa Bình ngày hôm nay, chúng tôi cũng có những kế hoạch cụ thể.
Không chỉ hỗ trợ trực tiếp cho dự án nước sạch, năng lượng sạch.
Mà chúng tôi còn hỗ trợ việc đào tạo nhân lực chất lượng.
Làm chủ công nghệ cao khi chúng tôi chuyển giao cho tỉnh Hòa Bình cũng như các địa phương khác ở Việt Nam.
Đại diện phía Đức đã giới thiệu về cluster, công nghệ năng lượng và công nghệ môi trường.
Và mong muốn mở rộng hợp tác đầu tư lĩnh vực này với lãnh đạo tỉnh Hòa Bình.
Chuyến thăm và làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Của đoàn công tác Cộng hòa Liên bang Đức.
Mở ra nhiều cơ hội hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, quản lý nước.